Thời gian gần đây, tình trạng nhân viên bảo vệ rừng của các đơn vị quản lý rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Xin nghỉ việc xảy ra với số lượng lớn do áp lực công việc và mức lương không phù hợp.
Hàng loạt nhân viên bảo vệ rừng bỏ việc đã làm ảnh hưởng rất lớn đến công tác bảo vệ rừng tại địa phương.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Quảng Bình là địa phương có diện tích đất có rừng gần 600.000 hectare.
Với độ che phủ rừng 67,4, đứng thứ hai cả nước.
Tuy nhiên, công tác bảo vệ rừng hiện nay còn gặp rất nhiều khó khăn.
Do diện tích rừng quá lớn, địa hình phức tạp, trong khi nhân viên bảo vệ rừng lại quá ít.
Bình quân mỗi công nhân được giao giữ hơn 1 hectare rừng.
Và làm việc trong điều kiện địa hình, thời tiết khắc nghiệt.
25 năm rồi. Tôi thì công tác ở đây thì cũng 25 năm rồi, thì coi như là với cái diện tích rất là rộng, lực lượng bảo vệ rừng rất là mỏng, thì công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng bảo vệ rừng là gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó là cái chế tài, cái quyền hạn để xử lý trong cái công việc công tác quản lý bảo vệ của lực lượng bảo vệ.
Rất là hạn hẹp, lương bổng rất thấp.
Cho nên là anh em lực lượng bảo vệ rừng thì cũng có cái nguyện vọng làm sao đó lãnh đạo xem xét.
Để cho cuộc sống anh em cái đồng lương và các cái chế độ chính sách nó được cải thiện hơn.
Để anh em được yên tâm công tác.
Riêng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm công nghiệp Long Đại.
Trước đây lực lượng bảo vệ rừng của công ty có gần 150 người.
Sau đó kiện toàn còn gần 100 người, thì nay chỉ còn 76 người.
Trong đó số lượng nhân viên bảo vệ rừng bỏ việc nhiều nhất là tại hai lâm trường bảo vệ rừng tự nhiên.
Là lâm trường Trường Sơn từ 40 người hiện còn 27 người.
Và lâm trường Khe Giữa gần 40 người thì chỉ còn 24 người.
Thu nhập đối với những người làm.
Công tác bảo vệ rừng thì thấp so với xã hội nói chung.
Cho nên cũng tác động đến cái công việc của anh em quản lý bảo vệ rừng.
Một số lực lượng quản lý bảo vệ rừng đã từ bỏ cái nhiệm vụ.
Để như vậy là tìm cái công việc khác có cái thu nhập cao hơn.
Được biết hiện nay, lương của nhân viên bảo vệ rừng chỉ từ 3 đến 4 triệu đồng.
Lại bị trả chậm nên ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người giữ rừng.
Do đó để người giữ rừng bảo vệ rừng thật sự yêu rừng, tâm huyết với nghề.
Thì cần thiết phải có cơ chế, chính sách điều chỉnh hợp lý.
Bảo đảm hài hòa giữa trách nhiệm và quyền lợi cho các đơn vị chủ rừng.